Trên cơ sở diễn biến của thị trường bất động sản từ đầu năm đến hết tháng 9 năm 2000.
Bộ Xây dựng đánh giá từ nay đến cuối năm, thị trường sẽ tiếp tục dư thừa nguồn cung căn hộ cao cấp.
Tại Hà Nội, cùng với các dự án đã được giới thiệu từ đầu năm đến nay.
Nguồn cung từ các dự án mới đều tập trung ở phân khúc trung.
Cao cấp như dự án tổ hợp Thanh Xuân Complex Hapulico 24 T3, quận Thanh Xuân.
Tổ hợp Hà Nội Aqua Central quận Ba Đình.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, nhiều tập đoàn, tổng công ty lớn đã hợp tác để triển khai các dự án quy mô lớn.
Như dự án River City quận 7 với tổng vốn đầu tư 500 triệu đô la Mỹ.
Qua trao đổi, các doanh nghiệp kinh doanh quản lý bất động sản cũng đang chú ý đến những diễn biến của phân khúc này.
Hiện nhiều thành viên thị trường đang nhìn vào một số dự án cao cấp của các chủ đầu tư lớn như Vingroup.
Tân Hoàng Minh để đánh giá về mức độ hấp thụ của thị trường đối với các sản phẩm bất động sản cao cấp.
Theo cái quan sát của tôi thì.
Những cái mức giá mà thị trường đang chấp nhận.
Thì khó có thể có một cái sự tăng giá về cuối năm, tôi không tin.
Bởi vì với cái mức như thế này.
Và người bán, người mua có vẻ đều đang vui vẻ.
Thì như vậy là cái giá này ở góc độ là một chủ đầu tư.
Thì tôi nghĩ rằng là như thế là được.
với quốc gia
Với khuyến cáo về phân khúc bất động sản cao cấp từ phía Bộ Xây dựng.
Ngân hàng Nhà nước cũng đã thận trọng hơn trong việc cho vay với phân khúc bất động sản này.
Những động thái của cơ quan quản lý đã khiến cho sản phẩm trung cư chung.
và cao cấp không còn có cơ hội để tăng giá.
Mặc dù vậy, các chủ đầu tư cũng không giảm giá.
Thay vào đó là các hình thức khuyến mại, chiết khấu, ưu đãi, tặng quà.